Ngay sau khi nhận được tin báo tố giác tội phạm của một người dân về việc bị một số đối tượng ép lên xe ô tô rồi đánh đập và yêu cầu trả số tiền 2,5 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh đã vào cuộc tiến hành điều tra làm rõ vụ việc nhằm xử lý nghiêm minh các đối tượng trước pháp luật.
Tám đối tượng có liên quan đến vụ việc đã bị công an thành phố Hà Tĩnh làm rõ, triệu tập.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận biết được thông tin chị Hà Thị Thuận từ Vũng Tàu về thành phố Hà Tĩnh có việc riêng.
Vào khoảng 8 giờ ngày 4 tháng 12, các đối tượng đi từ thị xã Kỳ Anh ra thành phố Hà Tĩnh để gặp chị Hà Thị Thuận để yêu cầu thanh toán tiền nợ.
Tại đây, Nguyễn Hoàng Diệu, sinh năm 1974, yêu cầu chị Thuận phải thanh toán khoản nợ mà trước đây chị Thuận đã giới thiệu cho một người đàn ông đến nhà chị gái của Diệu để vay.
Tuy nhiên, người đàn ông này hiện đang thi hành án.
Nên không có khả năng thanh toán khoản nợ. Do vậy, Diệu yêu cầu chị Thuận phải có trách nhiệm thanh toán khoản nợ trên cho chị gái mình.
Chị Thuận không đồng ý trả nợ nên bị các đối tượng đánh đập, dọa cắt gân tay, gân chân.
Do quá hoảng sợ nên chị Thuận đã đồng ý xác nhận khoản nợ và chịu trách nhiệm thanh toán khoản nợ.
Theo điều tra ban đầu, Diệu là đối tượng cầm đầu, đã có hai tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.